Trước những vướng mắc tồn tại liên quan đến công tác đền bù giải phóng mặt bằng dự án đường Hồ Chí Minh.
Đã làm việc với Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng để tháo gỡ khó khăn, tạo mặt bằng thông thoáng.
Để nhà thầu đẩy nhanh tiến độ dự án.
Hiện tại, số hộ dân có diện tích dưới 100 m hai đã đồng ý nhận tiền đền bù, bàn giao mặt bằng.
Tại cuộc họp, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và Bộ Giao thông Vận tải thống nhất đền bù tiền giải phóng mặt bằng.
Cho người dân theo áp giá của địa phương và sát với thực tế.
Trên cơ sở quy hoạch cao tốc gắn liền với đường gom dân sinh, kinh phí dự án sẽ tăng cao so với dự kiến.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đề xuất phương án ưu tiên bố trí kinh phí cho công tác đền bù.
Để sớm đồng bộ toàn tuyến, đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh.
Kiểm kê hồ sơ, diện tích giải tỏa đền bù, cân đối phương án tài chính cần thiết điều chỉnh.
Có thể báo cáo Thủ tướng để xin ý kiến chỉ đạo.